Nhằm khắc phục hậu quả mưa lũ, ngoài lực lượng tại chỗ, UBND tỉnh Phú Yên đã điều động 400 cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang.
Cùng 30 phương tiện về các vùng bão lũ đi qua, giúp dân vệ sinh môi trường, thu gom bùn đất, rửa đường và công sở.
Tại vùng rốn lũ huyện miền núi Đồng Xuân, 150 cán bộ chiến sĩ cùng chính quyền địa phương thu gom rác, bùn đất.
Sau lũ trên các tuyến đường nội thị, thị trấn La Hai và công sở, trường học, giúp người dân dọn dẹp nhà cửa.
Ổn định cuộc sống trong những ngày qua.
Cùng với đó, ngành giao thông, viễn thông và điện lực cũng đang dồn sức sửa chữa, khắc phục sự cố thiên tai.
Trong đó khẩn trương cung cấp điện cho nhà máy tinh bột sắn huyện Đồng Xuân sớm đi vào sản xuất trở lại.
Giải quyết hơn 500 tấn sắn tồn đọng và tiêu thụ sắn ngập úng cho nông dân, hạn chế thiệt hại.